Theo quản lý thị trường các tỉnh thành phố, các cơ sở kinh doanh đã chấp hành nghiêm việc niêm yết giá và bán theo giá niêm yết.
Tuy nhiên, do nguồn hàng còn hạn chế nên khẩu trang y tế vẫn khan hiếm.
Vì vậy, các đơn vị sẽ tiếp tục kiểm tra kiểm soát vấn đề này.
Theo thông tin từ Tổng cục Quản lý Thị trường, kết quả từ 12 h ngày 7 tháng 3 đến 12 h ngày 8 tháng 3 năm 2020.
Bộ phận quản lý thị trường đã kiểm tra giám sát 46 cơ sở với số tiền xử phạt là 1.750.000 đồng.
Riêng tại Hà Nội chiều ngày 7 tháng 3, đội quản lý thị trường số 15 phối hợp với đội cảnh sát kinh tế công an quận Hoàng Mai.
Phát hiện 20 chiếc khẩu trang chưa xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Như vậy, lũy kế từ ngày 31 tháng 1 đến ngày 8 tháng 3 năm 2020.
Lực lượng quản lý thị trường đã kiểm tra, giám sát, xử lý 5.867 cơ sở.
Với số tiền xử phạt vi phạm hành chính là 1 tỷ 845 triệu 130 nghìn đồng.
Tổng cục Quản lý thị trường.
Sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các đơn vị chức năng, giám sát chặt địa bàn.
Xử lý nghiêm kịp thời hành vi lợi dụng tình hình khan hiếm hàng hóa trên thị trường.
Để mua vét, mua gom hoặc lợi dụng dịch bệnh.